Tại trụ sở Bộ Biên tập Báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Tổng biên tập Báo Nhân dân đã có buổi tiếp thân mật Đại sứ Việt Nam tại một số nước.
Thay mặt Bộ Biên tập, Báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Tổng biên tập Báo Nhân dân bày tỏ niềm vui mừng và vinh dự được tiếp đón các đại sứ Việt Nam.
Đồng chí cũng cảm ơn sự ủng hộ của ngành ngoại giao và các đại sứ trong việc phối hợp với báo Nhân dân thực hiện đường lối đối ngoại của Đảng.
Đồng chí Lê Hoài Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết, trong những năm qua, ngành ngoại giao Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu đáng kể.
Trong đó có công tác phối hợp chặt chẽ với các cơ quan thông tấn báo chí, đặc biệt là với báo Nhân dân.
Đồng chí cũng chúc mừng báo Nhân dân nhân kỷ niệm 65 năm ngày thành lập và được tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục phối hợp hiệu quả công tác thông tin tuyên truyền nhằm góp phần quan trọng vào thành tựu ngoại giao chung của đất nước.